hai năm một lần nhà nước xét tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân nghệ sĩ ưu tú ở các lĩnh vực văn học nghệ thuật nhằm tôn vinh những đóng góp của các nghệ sĩ

cả cuộc đời của nghệ sĩ cống hiến cho nghệ thuật mà sự nhận lại về vật chất cũng không nhiều nhất là với các diễn viên kịch hát truyền thống

Huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên cũng thường xuyên tiếp xúc gặp gỡ ngư dân để tuyên truyền phổ biến pháp luật trên biển, sẵn sàng trợ giúp ứng cứu ngư dân khi có sự cố. Đây là những chương trình cần thiết giúp ngư dân yên tâm sản xuất trên các vùng biển xa. Trong phần tin quốc tế, chính phủ Nhật Bản vượt qua được cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm. Hàng triệu người dân Singapore bị đánh cắp dữ liệu y tế. Thưa quý vị và các bạn, ngày 20 tháng 7, chính phủ của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã vượt qua cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm tại Hạ viện được tiến hành theo yêu cầu phe đối lập. Ngoài ra, Hạ viện Nhật Bản cũng thông qua một số dự luật được đánh giá là có ý nghĩa quan trọng đối với đảng cầm quyền như dự luật cho
Trong phiên họp toàn thể, Hạ viện Nhật Bản do liên minh cầm quyền giữa Đảng Tự do Dân Chủ và Đảng Công minh chiếm đa số ghế đã phủ quyết đề xuất tiến hành bỏ phiếu bất tín nhiệm với chính phủ hiện nay của lãnh đạo 6 đảng đối lập.
Phe đối lập đưa ra yêu cầu bỏ phiếu bất tín nhiệm với lý do chính phủ của Thủ tướng Abe đang vội vã thông qua nhiều dự luật chưa thực sự cần thiết trong bối cảnh Nhật Bản vẫn cần tập trung mọi nỗ lực để khắc phục hậu quả đợt mưa lũ vừa qua.
Phản bác chỉ trích này, Đảng Công minh cho rằng chính phe đối lập đang trì hoãn thời gian dành cho việc hỗ trợ người dân những vùng chịu thiên tai.
Cũng tại phiên họp, Hạ viện Nhật Bản đã thông qua dự luật casino gây nhiều tranh cãi, theo đó cho phép kinh doanh sòng bạc tại những khu nghỉ dưỡng, đồng thời đề xuất mở thêm 3 sòng bạc ở Nhật Bản.
Chính phủ của Thủ tướng Shinzo Abe cho rằng các sòng bạc sẽ giúp thu hút thêm khách du lịch và thu về hàng tỷ đô la Mỹ, song đảng đối lập lo ngại dự luật sẽ cản trở hoạt động trấn áp tội phạm.
Đàm phán sửa đổi Hiệp định Thương mại Tự do khu vực Bắc Mỹ gọi tắt là NAFTA gồm Mỹ, Mexico và Canada sẽ sớm được nối lại.
Đây là tiết lộ của Bộ trưởng Thương mại Mỹ Wilbur Ross trong bối cảnh các cuộc đàm phán sửa đổi NAFTA đang tiến triển khá chậm chạp hiện nay.
Trả lời trên truyền hình, Bộ trưởng Wilbur Ross cho biết Tổng thống đắc cử Mexico Andrés Manuel López Obrador đã bày tỏ quan điểm rằng ông thích ý tưởng sửa đổi NAFTA.
Theo Bộ trưởng Thương mại Mỹ, ông Obrador đã bắt đầu làm việc về các cuộc đàm phán thương mại và Mỹ đánh giá các hoạt động này sẽ sớm có tiến triển, theo thông báo mới nhất của Bộ Ngoại giao Mexico.
Ngoại trưởng Canada Chrystia Freeland sẽ tới Mexico.
Ngày 26 tháng 7 để thảo luận với Tổng thống đắc cử Obrador về NAFTA.
Trước đó hồi đầu tháng 7, Thủ tướng Canada Justin Trudeau đã trao đổi với ông Obrador về những mong muốn chung trong đàm phán nâng cấp NAFTA.
Ngân hàng Trung ương Pháp BOF dự báo một cuộc chiến thương mại quốc tế với việc tăng thuế trên diện rộng có thể khiến tổng sản phẩm quốc nội GDP toàn cầu giảm 3% sau 2 năm.
Thông báo được đưa ra trong bối cảnh đàm phán thương mại Mỹ Trung thất bại và các bên cáo buộc lẫn nhau thiếu thiện chí.
Và đóng cánh cửa đối thoại.
Trong công trình nghiên cứu công bố hôm 19 tháng 7, các chuyên gia kinh tế của BOF nêu rõ tác động trực tiếp của việc tăng 10 điểm phần trăm thuế nhập khẩu có thể làm giảm 1% sản lượng toàn cầu sau 2 năm.
Tác động này có thể gia tăng do sự suy giảm của năng suất, sự gia tăng về chi phí sử dụng vốn và sự suy yếu của nhu cầu đầu tư.
Và điều này có thể tác động tiêu cực tới lòng tin của doanh nghiệp, khiến họ dè dặt hơn trước mỗi quyết định đầu tư.
Từ đầu năm nay, chính quyền của Tổng thống Mỹ Donald Trump đã khơi mào cuộc chiến thương mại toàn cầu khi quyết định tăng thuế nhập khẩu đối với mặt hàng nhôm và thép.
Đồng thời đe dọa sẽ thực hiện biện pháp tương tự với mặt hàng ô tô nhập khẩu vào Mỹ.
Ngày 20 tháng 7, nhà chức trách y tế Singapore thông báo tin tặc đã đánh cắp dữ liệu sức khỏe của 1,5 triệu người dân nước này.
Trong đó có cả dữ liệu cá nhân của Thủ tướng Lý Hiển Long và nhiều bộ trưởng.
Đây được xem là vụ rò rỉ dữ liệu lớn nhất từ trước đến nay tại quốc gia Đông Nam Á này.
Trong cuộc họp báo chung, Bộ Y tế và Bộ Truyền thông và Thông tin Singapore cho biết dữ liệu chính phủ đã bị đột nhập trong cuộc tấn công mạng có chủ ý.
Có mục tiêu và được lên kế hoạch chú đáo, đồng thời mô tả đây là vụ việc chưa từng có tiền lệ.
Đối tượng trong vụ việc này là những bệnh nhân từng đến các phòng khám từ tháng 5 năm 2015 đến ngày 4 tháng 7.
tin tặc đã xâm nhập hệ thống máy tính
Tin tặc đã xâm nhập hệ thống máy tính của SingHealth, cơ quan y tế chính phủ của Singapore.
Với hệ thống gồm 4 bệnh viện, 8 phòng khám và nhiều trung tâm nghiên cứu sức khỏe khác.
Thông báo cũng cho hay tin tặc đặc biệt nhắm tới thông tin y tế của Thủ tướng Lý Hiển Long.
Trong đó có chi tiết về cá nhân thủ tướng cũng như các loại thuốc mà ông đã từng điều trị.
Hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.